Chiều ngày 20 tháng 2, tại khu vực tổ 13 ấp Long Hòa, xã Long An, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã xảy ra sạt lở đất bờ kênh Sáng với chiều dài 50 m, ăn sâu vào đất liền 15 m.
Đến sáng nay có thêm nhiều vết nứt đã xuất hiện, nguy cơ tiếp tục xảy ra sạt lở là rất cao.
Vụ sạt lở đã làm thiệt hại một phần nhà kho của nhà máy xay sát lúa gạo Đặng Thành A của gia đình ông Đặng Phước Tự, ước tính thiệt hại khoảng 1,5 tỷ đồng.
Lãnh đạo chính quyền địa phương xã Long An đã kịp thời đến hiện trường sạt lở, chỉ đạo huy động lực lượng quân sự thị xã phối hợp với lực lượng địa phương hỗ trợ người dân di rời tài sản, khắc phục thiệt hại, đồng thời phong tỏa hiện trường, lắp biển báo rào chắn xung quanh khu vực sạt lở, hỗ trợ người dân tìm kiếm tài sản.
Được biết, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh An Giang đã xảy ra 36 vụ sạt lở, sụt lún đất bờ sông, kênh, rạch chính, làm mất 4.414 m2 đất với chiều dài sạt lở 1.538 m, buộc phải di rời 45 căn nhà, ước tổng thiệt hại về đất và tài sản khoảng 5 tỷ đồng.